Thưa quý vị, ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định số 272 ANDT P5 truy nã bị can Trần Khắc Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Viện trưởng Viện Đào tạo Liên tục Trường Đại học Đông Đô với tội danh giả mạo trong công tác, quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự. Bị can Trần Khắc Hùng sinh ngày 5 tháng 11 năm 1972 tại Nghệ An, nghề nghiệp Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Viện trưởng Viện Đào tạo Liên tục Trường Đại học Đông Đô, quê quán xã Nam Phúc, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, phòng 206 nhà A5, khu đô thị Đại Kim, phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. Đặc điểm nhận dạng của Hùng: chiều cao 1m64, màu da ngăm đen, tóc đen, lông mày bình thường, sống mũi thẳng, dái tai dày, dài, mắt đen.
truy nã bị can trần khắc hùng chủ tịch hội đồng quản trị kiêm viện trưởng viện đào tạo liên tục

bị can trần khắc hùng sinh ngày năm tháng mười một năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai tại nghệ an
Tôi đưa tiền mặt là cả là tính tổng là 1 tỷ 800 triệu đồng. Do thời gian diễn ra tương đối dài, các đối tượng có nhiều thủ đoạn để đối phó với cơ quan công an, nên quá trình điều tra, công an huyện Yên Thành đã gặp rất nhiều khó khăn.

Việc này, đặc biệt là cái đối tượng Thủy là cái đối tượng là có nghiệp vụ với ngân hàng, có thủ đoạn đối phó. Thành ra là anh em rất là khó khăn. Nhưng về quyết tâm là về đấu tranh làm rõ và xử lý, đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật. Sau một thời gian tích cực điều tra, với các chứng cứ tài liệu thu thập được, Công an huyện Yên Thành đã bắt giữ được hai đối tượng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản gồm Bùi Thị Oanh và Phạm Thị Thủy. Bước đầu cơ quan điều tra đã chứng minh làm rõ hai đối tượng này.
Thực hiện chót lọt 21 vụ lừa đảo, chiếm đoạt số tiền hơn 5 tỷ đồng từ các nạn nhân. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, hiện cả nước có 100.000 hộ dân nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở.
Số lượng các hộ dân nằm trong vùng nguy hiểm có dấu hiệu tăng lên do nhiều yếu tố khách quan và chủ quan.
Vì vậy, việc xây dựng các công trình dân cư phòng chống lụt bão, đặc biệt là ở khu vực miền núi thì cần được tính toán kỹ, hạn chế tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Cũng theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Chính phủ rất quan tâm đến công tác phòng chống thiên tai.
Nhưng nguồn lực có hạn, trong khi phạm vi nguy hiểm rủi ro rất lớn.
Vậy nên ngoài nguồn lực của chính phủ, các địa phương phải tích cực phòng chống cùng với chính phủ xây dựng cơ sở hạ tầng.
Theo dõi diễn biến mưa lũ, có hành động sơ tán dân nhanh chóng kịp thời.
Hiện Tổng cục Phòng chống thiên tai đang lập dự án để báo cáo chính phủ về những điểm, những hộ dân nằm trong vùng nguy cơ sạt lở.
Từ đó có hướng dẫn chi tiết cho công tác ứng phó.
Tổng cục cũng sẽ cho cắm biển cảnh báo ở những khu vực nguy hiểm và triển khai việc cảnh báo từ xa.
Tự động để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống thiên tai thời gian tới.
Về vấn đề khắc phục hậu quả sau mưa lũ vừa qua tại bản Sa Ná.
Các ban ngành chức năng của tỉnh Thanh Hóa và huyện Quan Sơn đang khẩn trương xây dựng khu tái định cư mới cho người dân.
Dự kiến đến ngày 31 tháng 11 năm 2019, bà con bị thiệt hại do lũ quét sẽ được lên khu tái định cư mới.
Thưa quý vị, đối với bà con ngư dân, biển là nơi gắn bó máu thịt.
Là truyền thống của nhiều thế hệ gia đình làm nghề đánh bắt.
Với họ, bám biển chính là nguồn thu nhập chính cho cuộc sống hàng ngày.
Song thời gian gần đây, nguồn lợi thủy sản khan hiếm.
Thời tiết diễn biến thất thường, không tìm được bạn thuyền, tàu lại không đủ điều kiện hoạt động khơi xa.
Nhiều tàu cá tại không ít các địa phương, trong đó có tỉnh Khánh Hòa, phải chịu cảnh nằm bờ.
Trước đây, sau mỗi chuyến biển.
Từ vùng khơi trở về, thuyền trưởng tàu cá KH 92747 TS.
Anh Nguyễn Văn Dũng, trú tại phường Cam Linh, thành phố Cam Ranh.
Đều đến trạm kiểm soát biên phòng Ba Ngòi trình báo thủ tục.
Chuyến biển này, anh Dũng không mấy mặn mà vì lỗ tổn phí.
Theo anh Dũng, từ khi có quy định mới của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tàu anh không đủ tiêu chuẩn về chiều dài 15 mét nên không được phép đánh bắt vùng khơi.
Việc này đồng nghĩa với việc phải thay đổi ngư lưới cụ mới phù hợp.
Nhưng do chi phí lớn.
Tàu anh phải nằm bờ. Khi tôi đang hoạt động bình thường, cũng tham gia chủ quyền biển đảo, cũng có đầy đủ thủ tục, nhưng mà bây giờ dưới.
Theo quy định 42 của chính phủ mới ra đây thì ghe tôi không cho hoạt động ở vùng khơi, chuyển về vùng lộng. Một chuyến tổn là 100 triệu hoặc là 120 triệu. Trong 20 ngày biển mà mình không có thì mình lỗ, có nước bán ghe hay là hoặc là mình đậu bờ như vậy chứ không có còn phương hướng nào nữa. Tàu cá KH 93476 TS của anh Bùi Mông, trú tại phường Cam Lợi, thành phố Cam Ranh.
Chuyên đánh bắt lưới vây rút trì và câu cá ngừ đại dương trên vùng biển Trường Sa, Hoàng Sa.
Được vay 13 tỷ đồng ưu đãi theo Nghị định 67 của Chính phủ cũng phải neo bờ.
Ba chuyến biển từ đầu năm đến nay đều thua lỗ.
Phải bán nhà để trang trải nợ nần và lo cho vợ con thường xuyên ốm đau.
Mình đánh bắt xa bờ chuyên là vùng biển Trường Sa, Hoàng Sa, nhưng có điều là cá nó cạn kiệt, tàu nước ngoài thì nó tàu lạ nó cũng rất là nhiều, làm nhiều nghề nó hiện đại hơn mình nữa, rồi cứ đi là nó lỗ tổn. Thứ nhất biển ít cá, thứ hai là không đủ kinh phí để mà ra khơi nữa. Mình cũng có cái nhà cấp 4.
Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Được kỳ vọng là cơ hội.
Để ngư dân đổi đời.
Nhưng với ông Mai Thành Phúc.
Chủ tịch Hội nghề cá Phước Đồng thành phố Nha Trang.
Là một ngư dân giỏi nghề biển.
Làm chủ một con tàu có công suất máy.
Mã lực cũng phải bất lực.
Chuyến biển trong năm nay.
Thua lỗ gần 200 triệu đồng.
Mặc dù ông là một ngư dân dày dặn kinh nghiệm.
Am hiểu về biển.
Và được tham gia tập huấn.
Nhưng cũng phải bế tắc.
Là thành viên của cơ quan thực thi pháp luật.

Vệ loài cá ngừ đại dương, vùng biển thiêng liêng.
Tổ quốc. Thưa quý vị, thay vì sử dụng trạm thu giá hoặc trạm thu tiền, Bộ Giao thông Vận tải sử dụng lại tên gọi.
Đó là trạm thu phí trong dự thảo thông tư quy định.
Về xây dựng, tổ chức và hoạt động.
Của trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Đang được đưa ra lấy ý kiến góp ý.
Trong lần xin ý kiến.
Các cơ quan đơn vị doanh nghiệp và nhân dân trong cả nước.
cho bản dự thảo được công bố vào tháng năm năm hai nghìn mười chín

Bộ Giao thông Vận tải đề xuất tên gọi trạm thu tiền.
Dịch vụ sử dụng đường bộ.
Thay cho trạm thu giá trước đó.
Tuy nhiên, tại dự thảo thông tư mới nhất.
Được xin ý kiến, tổ soạn thảo của Bộ Giao thông Vận tải.
Đã sử dụng lại cách gọi trạm thu phí.
Trong phần giải thích từ ngữ.
Dự thảo nêu, trạm thu phí.
Là nơi thực hiện việc thu tiền dịch vụ.
Sử dụng đường bộ đối với phương tiện.
Tham gia giao thông. Đơn vị thực hiện.
Thu tiền dịch vụ sử dụng đường bộ.
Là nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án.
Hoặc đơn vị được nhà đầu tư doanh nghiệp dự án.
Ủy quyền giao nhiệm vụ thực hiện.
Việc bán, kiểm soát vé thu tiền dịch vụ.
Sử dụng đường bộ. Trong các quy định.
Về việc xây dựng trạm thu phí, dự thảo nêu.
Các trạm thu phí phải áp dụng.
Hệ thống công nghệ thu một dừng.
Thu điện tử tự động không dừng.
Sử dụng công nghệ hiện đại, tiên tiến.
Theo quy chuẩn, tiêu chuẩn kỹ thuật hiện hành.
Và quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Dự thảo thông tư này nếu được phê duyệt.
Sẽ thay thế thông tư số 49/2016.
Ngày 30 tháng 12.
Của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định về xây dựng, tổ chức.
Và hoạt động của trạm thu giá dịch vụ.
Sử dụng đường bộ.
Sau thời gian làm việc khảo sát.
Tại các địa điểm đặc trưng về địa chất.
Và các di sản văn hóa tại Phú Yên.
Đoàn công tác của mạng lưới công viên.
Địa chất toàn cầu do ông Guy Martini.
Tổng thư ký mạng lưới công viên địa chất toàn cầu.
Chủ tịch Hội đồng Công viên Địa chất Toàn cầu.
Đã nhận định tỉnh Phú Yên.
Có đầy đủ điều kiện tiến hành lập hồ sơ.
Xây dựng công viên địa chất toàn cầu.
Đoàn khảo sát đã đi khảo sát.
Gần 20 địa điểm tiêu biểu của Phú Yên.
Như Gành Đá Đĩa, Hòn Yến.
Bãi Môn, Mũi Điện, Gành Ông, Bãi Xép.
Tháp Nhạn, chùa Đá Trắng.
Di chỉ khảo cổ văn hóa Sa Huỳnh Gò Ốc.
Thực tế khảo sát.
Các địa điểm trên cho thấy.
Nhiều vùng ở Phú Yên có đặc điểm địa chất nổi bật.
Cho thấy sự hình thành và hoạt động của núi lửa.
Tạo nên từ trên 100 triệu năm trước đây.
Điều đặc biệt.
Khu mỏ Diatomit xã An Xuân.
Đoàn khảo sát tìm thấy dấu vết.
Của những chiếc lá hóa thạch nằm sâu trong lòng đất.
Giúp chúng ta có thể nhìn lại quá khứ.
Khoảng 10 triệu năm trước tại khu vực này.
Địa chất mà có thể là tầm cỡ quốc tế.
Thí dụ như là.
Hoạt động của đới đứt gãy sông Ba.
Nó là một cái đứt gãy rất là lớn.
Và đã từng hoạt động.
Rất là tích cực.
Bắt đầu từ khoảng 250 triệu năm trước.
Và vẫn còn liên tục.
Cho đến ngày hôm nay.
Và cái kết quả của nó là.
Hình thành một loạt các cái trũng.
Những cái hồ lớn.
Dọc theo cái đó.
Và trong những cái trũng.
Trong những cái hồ đó.
Thì đã hình thành nên.
Một cái loại khoáng sản.
Mà rất là thú vị.
Là Phú Yên.
Lại sở hữu được.
Và nó có một cái quy mô.
Rất là lớn.
Và quốc tế.
Bên cạnh di sản về địa chất.
Phú Yên còn sở hữu nhiều di sản.
Văn hóa vật thể và phi vật thể.
Những vùng đa dạng sinh học.
Độc đáo và phong phú.
Tất cả những điểm này cho thấy.
Phú Yên có đủ điều kiện.
Để xây dựng công viên địa chất toàn cầu.
Một công viên địa chất.
Hiện tại quyết định này.
Nằm trong tay những người lãnh đạo.
Để có thể thông qua hay không.
Nếu quyết định đúng đắn.
Thì chúng tôi có thể tưởng tượng.
Chỉ trong vòng 2 năm thôi.
Phú Yên hoàn toàn có khả năng.
Trở thành công viên địa chất.
Được UNESCO công nhận.
Thách thức này hoàn toàn có thể vượt qua.
Và mạng lưới công viên địa chất toàn cầu.
Luôn mở rộng vòng tay với Phú Yên.
Các chuyên gia trong đoàn khảo sát.
Cũng cho biết công viên địa chất toàn cầu.
Không phải là một danh hiệu.
Mà là một danh hiệu sống.
Được vận hành liên tục.
Và có sự tham gia của cả hệ thống chính trị.
Tham gia hệ thống này sẽ tạo ra.
Luồng sinh khí mới.
Những giá trị cho kinh tế xã hội địa phương.
Ông Guy Martini, Chủ tịch Hội đồng.
Công viên địa chất toàn cầu.
Cũng khuyến nghị những việc Phú Yên cần làm.
Đồng thời đưa ra một lộ trình.
Thực hiện khá nghiêm ngặt.
Từ nay đến tháng 7 năm 2021.
Nếu Phú Yên tham gia vào hệ thống này.
Liên tiếp xảy ra.
Các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Dẫn đến chết người.
Tần suất tai nạn ngày một tăng.
Đó là thực trạng đáng báo động.
Đang diễn ra tại một ngã tư.
Được mệnh danh là ngã tư tử thần.
Ở đoạn giao cắt giữa thị trấn Văn Giang.
Tỉnh Hưng Yên với điểm giáp danh.
Khu đô thị Eco Park.
Ngã tư Dân Tiến, huyện Khói Châu.
Giao cắt với tỉnh lộ 379.
Và quốc lộ 3.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn đến.
Những vụ tai nạn thương tâm.
Ngoài ý thức của người tham gia giao thông.
Không phải kể đến.
Thì chúng ta cần phải kể đến.
Đó là những bất cập.
Về hiện trạng hạ tầng giao thông.
Tại các nút giao này.
Đến nay thì nhiều điểm đen.
Vẫn chưa được khắc phục.
Đã khiến cho việc lưu thông.
Nơi đây gặp khó khăn.
Nguy cơ tai nạn giao thông.
Luôn rình rập.
Phản ánh của nhóm phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Giờ cao điểm.
Tại nút giao thông ngã tư.
Thị trấn Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Hàng chục xe tải.
Xe container di chuyển đông đúc.
Khiến giao thông trở nên phức tạp.
Thường xảy ra ủn tắc.
Va chạm giao thông.
Đã xảy ra tai nạn chết người.
Từ những chiếc xe hung thần này. Nó bất cập, một là cua hẹp, cái thứ hai nữa là những cái xe quá khổ quá tải là thường xuyên tránh trốn vé là đi qua cái.
Khu vực đường này rất chi là nhiều, có cái vụ tai nạn rất chi là thương tâm.
Cái xe bốn chân chở đất đấy.
Đã đâm chết một người vo tròn.
Như là cái bánh luôn.
Theo quan sát của phóng viên.
Hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Tại ngã tư Văn Giang chưa hoạt động.
Đảo phân luồng tại đây lại quá rộng.
So với diện tích thực tế của đường.
Và tầm nhìn của các hướng đi.
Trong khi đó, nút giao này rất đông xe cộ.
Đặc biệt là những xe có tải trọng lớn.
Trong những giờ cao điểm.
Là cái mật độ giao thông.
Rất chi là đông.
Vậy là chúng tôi cũng đề nghị.
Các cơ quan có thẩm quyền.
Làm sao giải tỏa được cái vòng xuyến này là.
Càng nhanh càng tốt.
Để cho những người dân chúng tôi.
Tham gia giao thông được an toàn hơn.
Từng là ngã tư tử thần.
Về tai nạn giao thông.
Thế nhưng gần đây, sau khi được lắp đặt.
Hệ thống đèn tín hiệu.
Số vụ tai nạn giao thông dẫn đến chết người.
Xảy ra tại vị trí nút giao ngã tư Dân Tiến.
huyện Khói Châu.
Giao cắt với tỉnh lộ 379 và quốc lộ 39.
Đã giảm rõ rệt.
Khi chưa có đèn đỏ.
Thì thường thường là xảy ra rất nhiều vụ tai nạn.
Của các thanh niên.
Phóng nhanh vượt ẩu này rồi ô tô.
Cũng như vậy.
Nhiều vụ tai nạn xảy ra chết người.
Nghiêm trọng lắm em ạ.
Điểm cua này trước kia thì.
Chưa có tín hiệu đèn xanh đèn đỏ.
Thì rất là bất cập.
Bởi vì mọi người tham gia giao thông là.
Không ý thức được theo chiều đi của mình.
Và tự tham gia giao thông lẫn lộn.
Nhưng từ khi có đèn xanh đèn đỏ.
Thì mọi người tham gia giao thông.
Chấp hành tín hiệu đèn rất tốt.
Và trường hợp xảy ra tai nạn giao thông.
Về để về thương vong.
Dẫn đến con người là không có.
Và bây giờ chỉ còn những va quẹt nhẹ.
Để hạn chế ủn tắc.
Va chạm giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông địa phương.
Đã tăng cường công tác phân luồng.
Hướng dẫn giao thông vào những giờ cao điểm.
Người tham gia giao thông qua nút giao này.
Cần đi chậm, chú ý quan sát.
Tránh đi vào những điểm mù.
Của những xe tải trọng lớn dẫn đến tai nạn.
Tại những điểm giao cắt.
Mà thường xuyên ùn tắc.
Thì đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Khoái Châu.
Thường xuyên cắt cử cán bộ.
Túc trực trực tiếp phân luồng.
Và hướng dẫn người tham gia giao thông.
Để tránh ùn tắc.
Thêm vào đó là.
đội cảnh sát giao thông trật tự công an nguyễn cái châu
Cũng tiến hành phối hợp.
Với các cơ quan truyền thông.
Và các cơ quan đoàn thể.
Tiến hành tuyên truyền.
Để giáo dục người dân.
Nâng cao ý thức chấp hành.
Luật lệ an toàn giao thông.
Để khi tham gia giao thông.
Tại những cái nút trọng điểm, khi đến cái nút trọng điểm.
Để tránh gây ùn tắc.
Và hai nữa là.
đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện cái châu
Đã xử lý nghiêm các hành vi.
Họp chợ bán hàng rong.
Tại các nút giao thông trọng điểm này.
Hiện tại nút giao giữa thị trấn Văn Giang.
Và khu đô thị Eco Park.
Đã có biển báo hạn chế tốc độ.
Đối với các xe tải, xe container chạy qua khu vực.
Địa phương cũng đã đề nghị.
Lắp đặt camera, đèn tín hiệu giao thông.
Và mở rộng tầm nhìn cho người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, nếu hệ thống tín hiệu.
Không được lắp đặt kịp thời.
Thì ngã tư Tử Thần vẫn là nỗi lo.
Thường trực cho người dân khi tham gia giao thông qua đây.
Bây giờ là thời lượng của Có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị, câu chuyện tự ý.
Dùng thuốc tại nhà không theo chỉ dẫn của bác sĩ.
Là vấn đề đã được chúng tôi đề cập.
Đến khá nhiều trong thời gian vừa.
Qua, việc tự ý dùng thuốc.
Có thể gây ra rất nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng.
Vâng, câu chuyện tưởng chừng như biết rồi.
Khổ lắm nói mãi, hy vọng sẽ cảnh tỉnh.
Mọi người dân. Thế nhưng mới đây.
Bệnh viện Nhi Trung ương lại vừa cấp cứu một.
Bệnh nhi bị ngộ độc, hỏng gan.
Do uống thuốc hạ sốt paracetamol.
Quá liều. Và sự việc này.
Tiếp tục là một bài học đắt giá cho những ai.
Còn đang chủ quan với sức khỏe của con em mình.
Bệnh nhi này mới 7 tháng tuổi.
Nhập viện trong tình trạng nhiễm trùng đường ruột.
Men gan cao và nhiễm trùng máu.
Gia đình cho biết ở nhà con bị sốt.
Nên gia đình đã cho con uống thuốc hạ sốt.
Hàm lượng 150 mg.
Tức là hàm lượng cao gần gấp đôi so với cân nặng.
Của con. Thấy con không hạ sốt.
Cách khoảng 3 giờ lại uống một lần.
Nhà em bắt đầu cho cháu uống tầm độ 3 tiếng rưỡi.
lại cho uống một trăm năm mươi
150. Rồi cũng tương tự lặp lại như vậy.
Cho đến lúc.
Rưỡi em dùng.
10 giờ em dùng.
10 giờ em dùng.
Xong rồi đến 2 giờ em dùng.
Giờ dùng xong rồi hai.
hai vợ chồng thấy lo lắng
Rồi bắt taxi đi.
Dùng một là dùng quá liều.
Hai, thời gian quá ngắn chưa.
Tối thiểu là 4 tiếng.
Thì cái vấn đề chính khi dùng liều hạ sốt.
Vấn đề ta quan tâm nhất là cái ảnh hưởng đến chức năng gan của bé.
Và bằng chứng có.
Khi bạn này dùng quá liều.
Và thời gian quá ngắn.
Thì hiện tại vào tình trạng cái chức năng gan.
Nó đang đã bị ảnh hưởng.
Biểu hiện bằng cái dạng cái men gan tăng cũng khá là cao.
Đáng tiếc đây không phải là trường hợp duy nhất.
Dùng thuốc hạ sốt quá liều.
Và quá thời gian quy định.
Do uống thuốc hạ sốt với hàm lượng gấp 4 lần cân nặng.
Bệnh nhi 2 tuổi này đang phải cấp cứu.
Vì ngộ độc gan.
Các bác sĩ tiên lượng bé có thể tử vong nếu không được ghép gan.
Chỉ cần nghi ngờ quá liều.
Nghi ngờ quá liều.
Thuốc hạ sốt thôi thì cũng phải nên.
Mang đến cơ sở y tế để điều trị càng sớm càng tốt.
Còn nếu đến trong cái giai đoạn nặng.
Như một số cái trường hợp mà chúng ta vừa bàn.
Thì tiên lượng rất là xấu.
Còn về điều trị ngộ độc paracetamol.
Thì thực sự không khó.
Thì người ta sẽ dùng các cái thuốc giải độc đặc hiệu.
Và các cái biện pháp hỗ trợ.
Thậm chí là có thể lọc máu.
Những cái biện pháp về vấn đề khó khăn.
Trong điều trị thì không khó.
Nhưng mà cái giai đoạn bệnh nhân đến trong giai đoạn nào mới là khó.
Vì đôi khi giai đoạn muộn là tổn thương gan không hồi phục.
Thì có tất cả các biện pháp nào.
Chăng nữa thì vẫn cứ là xấu.
Theo các bác sĩ.
Biểu hiện của trẻ khi ngộ độc thuốc.
Hoặc uống quá liều thường xuất hiện trong 24 giờ.
Tuy nhiên, biểu hiện đó thường gắn.
Với bệnh chính của trẻ với các dấu hiệu.
Thường là rối loạn đường tiêu hóa.
Như tiêu chảy, nôn, da xanh, ngủ ly bì.
Theo thống kê của Bệnh viện Nhi Trung ương.
Từ năm 2005 đến nay.
Bệnh viện tiếp nhận khoảng vài chục trường hợp.
Bị ngộ độc thuốc hạ sốt paracetamol.
Đến điều trị.
Đã có một trường hợp bệnh nhi tử vong do suy đa tạng.
Thưa quý vị, paracetamol là loại thuốc.
Giảm đau nhanh, cảm sốt nhanh.
Có ít tác dụng phụ nên thường được cung cấp.
Không cần kê đơn.
Tuy nhiên thì liều lượng như thế nào, sử dụng ra sao?
Vẫn cần sự chỉ dẫn của các bác sĩ.
Dùng thuốc paracetamol thế nào để đảm bảo an toàn?
Chúng tôi xin mời quý vị theo dõi hướng dẫn.
Của các chuyên gia y tế.
Và hy vọng là những thông tin hữu ích này.
Sẽ giúp cho quý vị và các bạn có thêm những kiến thức.
Về việc sử dụng thuốc an toàn trong điều trị bệnh.
Cần đọc kỹ hướng dẫn sử dụng.
Khi dùng thuốc paracetamol.
Không dùng thuốc paracetamol khi không đau nhức.
Không sốt cao trên 38,5 độ.
Chỉ dùng khi trẻ sốt trên 38,5 độ.
Sốt quá 5 ngày ở trẻ em.
Và quá 10 ngày ở người lớn.
Thuốc phổ biến cho nên là.
Bố mẹ thường tự ý sử dụng cho con mình khi sốt.
Chính vì tính phổ biến này.
Là nó đã là một lý do.
Để dễ dàng dẫn đến ngộ độc.
Thứ hai nữa là.
Thuốc paracetamol có quá nhiều các loại bào chế.
Từ viên nén.
Nhét hậu môn cho đến các loại gói.
Loại dạng nước.
Vì thế trong sử dụng.
Thì người ta bào chế các cái dạng khác nhau vậy.
Có nhiều hàm lượng khác nhau.
Cho nên là rất dễ nhầm lẫn.
Khi mà sử dụng trong thực tế hàng ngày.
Bên cạnh đó là thuốc lại có.
Rất nhiều các cái tên gọi khác nhau.
Biệt dược khác nhau, tên A, tên B, tên C.
Rất nhiều tên và chính những cái lý do đấy.
Có cái sự nhầm lẫn.
Trong cái sử dụng đối với trẻ em.
Trong các trường hợp đau đầu, đau răng, đau khớp.
Đau do ngã, chấn thương.
Bắt buộc phải uống paracetamol.
Thì cần lưu ý là thuốc có tác dụng.
Sau khi uống khoảng 15 đến 30 phút.
Và tác dụng tối đa trong 3 đến 4 giờ.
Vì vậy, phải dùng thuốc.
Cách nhau tối thiểu 4 giờ.
Thuốc được chuyển hóa ở gan.
Thành chất hòa tan trong nước.
Và thải trừ ra ngoài qua nước tiểu.
Khi dùng thuốc không uống bia, rượu.
Và các loại thuốc khác có khả năng.
Làm tăng độc tính của paracetamol.
Theo các chuyên gia y tế.
Lạm dụng thuốc nói chung.
Và thuốc kháng sinh nói riêng.
Đã trở thành một thói quen xấu.
Của nhiều người dân hiện nay.
Người bệnh chỉ nên dùng thuốc.
Khi có chỉ định của bác sĩ.
Đặc biệt là thuốc kháng sinh.
Để tránh tình trạng kháng thuốc.
Tôi nghĩ một trong những biện pháp.
Tất cả các nước trên thế giới đều nói.
Mà nói thì rất đơn giản.
Tức là đừng có lạm dụng kháng sinh nữa.
Hay nói một cách khác.
Là giảm tỷ lệ lạm dụng kháng sinh.
Cho đến cái mức mà bà sao là không còn lạm dụng nữa.
Như vậy là.
Bệnh nào thuốc đấy.
Ví dụ bệnh cần kháng sinh.
Cho kháng sinh.
Bệnh cần kháng sinh cao cấp.
Dùng kháng sinh cao cấp.
Bệnh dùng kháng sinh thông thường.
Dùng kháng sinh thông thường.
Chúng ta làm được điều đó.
Thì coi như là giảm được cái lạm dụng kháng sinh.
Thưa quý vị, đến tối ngày 20 tháng.
8 thì công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phong tỏa hiện trường.
Khám nghiệm hiện trường vụ nổ bình ga mini.
Gây cháy lớn trên địa bàn.
Thông tin ban đầu.
Khoảng 14 giờ chiều cùng ngày.
Nam thanh niên chở theo cả trăm bình ga mini.
Vào hẻm 63 đường D9.
Phường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Để giao thì bị ngã xe máy.
Nhiều bình ga bị xì và bắt lửa rồi bùng cháy.
Kèm theo tiếng nổ lớn.
Nhiều người bị mắc kẹt đã được giải cứu ra ngoài.
Cảnh sát sau đó có mặt dập tắt đám cháy trong ít phút.
Sự cố không gây thiệt hại về người.
nhưng khiến 6 kiosk, 4 xe máy bị cháy rụi.
Nhiều kiosk lân cận cũng bị ảnh hưởng.
Hiện vụ việc đang được kiểm tra xử lý.
Vào chiều qua, đội kiểm soát chống buôn lậu.
Khu vực miền Nam phối hợp với Cục Điều tra.
Chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Đã thực hiện quyết định khám xét đối với.
Container hàng xuất khẩu.
Là hàng phế liệu trốn thuế.
Theo đó, lô hàng nêu trên.
cho công ty trách nhiệm hữu hàng xuất nhập khẩu
và Phát triển Đức Minh, địa chỉ tại Hà Nội.
Mở tờ khai hải quan, khai báo hàng hóa xuất khẩu.
Là sản phẩm gốm đất nung mới 100%.
Thuế xuất khẩu của lô hàng là.
Đi Hàn Quốc.
Đây là lô hàng được phân luồng xanh.
Phát hiện nghi vấn, cơ quan hải quan đã mời chủ hàng.
Lên làm việc nhưng không được nên tiến hành khám xét.
Kết quả là 5 container hàng nêu trên.
Là phế liệu, vỏ lon bia nước ngọt.
Được đóng thành khuôn.
Thuế xuất thuế xuất khẩu là 25.
Hiện cơ quan hải quan đang thực hiện trưng cầu giám định.
Đối với lô hàng để có căn cứ xử lý.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có chỉ đạo.
Về việc tổ chức bắn pháo hoa.
Chào mừng 74 năm ngày Cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh 2 tháng 9.
Theo đó sẽ có hai điểm bắn tầm cao và một điểm bắn tầm thấp.
Tòa nhà Landmark 81.
Và khu vực công viên xung quanh.
Sẽ là một trong hai điểm bắn pháo hoa tầm cao của thành phố.
Điểm bắn tầm cao còn lại sẽ là khu vực đầu đường hầm.
Sông Sài Gòn, phường Thủ Thiêm, quận 2.
Điểm bắn pháo hoa tầm thấp sẽ được đặt.
Tại công viên văn hóa Đầm Sen, phường 3, quận 11.
Thời gian bắn sẽ kéo dài 15 phút.
Từ 21 h đến 21 h 15 phút ngày 2 tháng 9.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao công an thành phố.
Phối hợp cùng Bộ Tư lệnh thành phố.
Đảm bảo an ninh an toàn trong quá trình vận chuyển pháo.
Và các khu vực người dân tập trung xem pháo hoa.
Nền đất tại thành phố Hồ Chí Minh đang bị lún cục bộ.
Tuy nhiên với mức độ sụt lún 7 cm mỗi năm.
Và đang có chiều hướng tăng nhanh.
Thì sự tồn tại của thành phố đang bị đe dọa.
Các chuyên gia dự báo khoảng 50 năm nữa.
Thì một phần lớn thành phố sẽ nằm dưới mực nước biển.
Và trở thành đầm lầy.
Theo kết quả quan trắc biến dạng mặt đất.
Khu vực thành phố Hồ Chí Minh bằng kỹ thuật INSA vi phân cho thấy.
Những con số đáng báo động.
Trong đó tổng diện tích vùng sụt lún.
Trên toàn địa bàn thành phố lên đến gần 7.200 hectare.
Phạm vi sụt lún cũng lan rộng ra nhiều khu vực.
Như phường Thạnh Lộc, An Phú Đông, quận 12.
Phường Tân Tạo, An Lạc, Bình Trị Đông, quận Bình Tân.
Và một số khu vực thuộc huyện Bình Chánh.
Huyện Hóc Môn, Nhà Bè, Bình Thạnh.
Tốc độ sụt lún ở mức độ cao.
Ở những vùng như Củ Chi.
Hay là những vùng Thủ Đức.
Độ cao địa hình 10 m.
Thì nếu có lún nửa mét.
Thì nó cũng không có ảnh hưởng.
Vấn đề gọi là triều.
Và tác động do ngập triều.
Nhưng cái giải pháp mà.
Kiểm soát cái lún.
Ở những vùng có độ cao địa hình thấp.
Mà thường những vùng có độ cao địa hình thấp.
Lại là nằm.
Ở cái vùng mà có địa chất.
Phù sa cổ.
Thành thử ra là cái đất mềm.
Kết hợp với lún.
Làm dẫn cho các cái vùng này.
Sẽ bị ảnh hưởng rất nặng.
Cái hiện tượng lún.
Mặt đất kết hợp với lại mực nước triều.
Riêng tới vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng đang báo động.
Bởi trong tương lai một số vùng sẽ bị chìm.
Do ảnh hưởng của lún mặt đất.
Kết hợp với sự dâng cao của mực nước biển trung bình.
Biến đổi khí hậu làm dâng mực nước biển.
Chỉ vài mm mỗi năm, nhưng về lâu dài.
Là rất đáng kể.
Tương tự sụt lún mỗi năm chỉ vài mm.
Tính trong một thập kỷ.
Thì con số này là không nhỏ.
Nguyên nhân về cái tình trạng lún đang diễn ra.
Thì nó có nhiều nguyên nhân.
Nó có nhiều nguyên nhân.
Nguyên nhân thứ nhất là do cái đặc điểm địa chất.
Rồi địa chất thủy văn.
Thì cái độ lún nền phụ thuộc vào kết cấu địa chất.
Cũng như là đặc điểm cái địa chất của khu vực.
Cũng như thành phần và tính chất của đất đá tại.
Từng khu vực cụ thể.
Nguyên nhân nữa là do cái tác động đô thị hóa và phát triển hạ tầng.
Cùng với việc là cái hoạt động giao thông.
Nó cũng tạo ra những cái rung động.
Làm cho cái nền móng địa chất nó cũng thay đổi.
Và nó bị ảnh hưởng đến các tầng địa chất.
Ngoài ra thì cái khai thác quá mức nước ngầm.
Thì cũng là sẽ ảnh hưởng tới việc là hạ thấp mực nước.
Và cũng ảnh hưởng tới cái hiện tượng sụt lún về mặt.
Tình trạng sụt lún tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng liên quan đến tình trạng ngập úng đô thị thời gian qua.
Ước tính đến năm 2070, mực nước biển tăng lên 50 cm.
Nếu không có giải pháp quản lý kịp thời.
Lún mặt đất kết hợp với sự dâng cao của mực nước biển.
Sẽ tạo ra áp lực rất lớn đến chương trình điều hành thoát nước.
Và chống ngập của thành phố.
Thưa quý vị, sau khi phê duyệt quy hoạch 4 nút giao thông trọng điểm.
Ở quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục lập quy hoạch 1 trên 500 đối với 28 nút giao thông khác.
Để thống nhất quản lý xây dựng.
Sở Quy hoạch và Kiến trúc Tp hcm.
Vừa báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Công tác lập quy hoạch tỷ lệ 1 trên 500.
Của 31 nút giao thông trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 3 vị trí Sở Giao thông Vận tải đề xuất không lập quy hoạch gồm.
Ngã năm Đài Liệt Sĩ, Âu Cơ Trường Chinh và Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ.
Do các nút giao thông này nằm trong kế hoạch xây dựng dự án.
Tám nút giao thông còn lại, Sở Quy hoạch và Kiến trúc chia thành hai nhóm.
Gồm 23 nút giao thông thuộc địa bàn các quận.
Quận 2, quận 3, quận 4, quận 6, quận 8, quận 10, quận 11, quận Bình Thạnh.
Gò Vấp, Phú Nhuận, Tân Bình và Tân Phú.
Để thực hiện tốt công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Giảm ùn tắc trước cổng trường cũng như là nâng cao.
Về ý thức chấp hành pháp luật cho học sinh sinh viên trong năm học mới.
Thì ngày 20 tháng 8, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tuyên truyền cho 1.000 học sinh sinh viên trên địa bàn.
Tại trường Đại học Sư phạm Tp Hcm, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với nhà trường.
Tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho các em học sinh sinh viên.
Và thầy cô giáo trên địa bàn bằng nhiều hình thức trực quan sinh động.
Tùy vào từng độ tuổi của các em học sinh sinh viên.
Báo cáo viên sẽ xây dựng nội dung tuyên truyền cho phù hợp.
Thông qua các buổi tuyên truyền, các em sẽ có thêm kiến thức pháp luật.
Để tham gia giao thông an toàn, điều khiển phương tiện đúng quy định.
Song song công tác tuyên truyền, lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ bố trí các đơn vị tuần tra để kịp thời xử lý nhanh các điểm ủng tắc.
Giúp cho khu vực trước cổng trường luôn được thông thoáng.
Cũng như nâng cao ý thức của phụ huynh và học sinh.
Trong quá trình tham gia giao thông trên đường.